Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, cái tên Hàn Ni nhận được rất nhiều sự chú ý của dư luận cả nước. Chuyện bà Hàn Ni lãnh án dẫu là bài học kinh nghiệm cho nhiều người khi hành xử trên mạng xã hội, thì trước hết, đối với những người
Tại tòa, bà Hàn Ni và các luật sư của bà cũng như luật sư của ông Trần Văn Sĩ đều cho rằng hành vi của bà Hàn Ni và của ông Sĩ là phản kháng.
Là mang tính tự vệ trước chuỗi hành vi miệt thị xúc phạm danh dự của bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Hàn Ni bày tỏ trước tòa rằng bà không nghĩ hành vi của mình đến mức phải bị xử lý hình sự.
Trên thực tế, có rất nhiều người đều nghĩ như bà Hàn Ni, cả trong bối cảnh vụ án này và những hành xử nói chung khác.
Thậm chí không ít người còn cho rằng ông đánh tôi trước thì tôi có quyền đáp trả ông.
Và như thế là tôi không bị tội.
Nói cách khác, không ít người chưa phân biệt được đâu là phòng vệ chính đáng, không phải là tội phạm.
Đâu là hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng, phải chịu trách nhiệm hình sự.
Dĩ nhiên được xem xét là tình tiết giảm nhẹ.
Trở lại phiên xử bà Hàn Ni.
Trước việc bị cáo không nghĩ hành vi của mình đến mức phải giải quyết hình sự.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Hàn Ni có nhận thức sai lầm về pháp luật.
Viện kiểm sát hỏi, ví dụ trường hợp A đánh B.
Thì B có được quyền đánh lại A không?
Bị cáo Hàn Ni đáp, bị cáo được quyền chống trả trong giới hạn cho phép.
Viện Kiểm sát minh định, bị cáo chỉ được phép chống trả trong trường hợp không còn cách nào khác.
Không còn phương án giải quyết nào khác.
Phân tích rõ hơn, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Trong vụ án này, các bị cáo luôn lấy nguyên nhân xuất phát từ bà Phương Hằng.
Để dẫn đến thực hiện hành vi phạm tội như thế là không đúng.
Các bị cáo không được đáp trả lại bà Phương Hằng bằng cách phát ngôn đưa thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín danh dự của vợ chồng bà Hằng và công ty Đại Nam.
Thay vào đó, các bị cáo có thể thực hiện quyền khiếu nại tố cáo để giải quyết.
Có lẽ từ phân tích thấu đáo của Viện Kiểm sát mà khi nói lời sau cùng.
Trước khi tòa nghị án, bà Hani đã thành thật nói rằng.
Bà đã nhận thức sâu sắc hành vi sai trái của mình.
Tự nhận thấy mình có lỗi và gửi lời xin lỗi đến tất cả mọi người.
Trong vụ án này, nếu để ý chúng ta sẽ thấy có một văn bản luật.
Luôn chi phối cuộc sống hiện đại của chúng ta.
Nhất là chuyện phát ngôn trong thế giới mạng xã hội, luật an ninh mạng.
Cáo trạng xác định bị cáo Hàn Ni đã sử dụng tài khoản Facebook và YouTube.
Nhà báo Hàn Ni để phát buổi ghi hình với tiêu đề.
Bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?
Đăng tải vào ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Trong đó có 4 đoạn phát ngôn được xác định thuộc bí mật cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư, trái quy định của pháp luật.
Vi phạm điểm D khoản 1 điều 17 Luật An ninh mạng.
Theo chủ tọa phiên tòa, những phát ngôn trên là thông tin cá nhân liên quan đến đời tư của bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni đã căn cứ vào một phần thông tin và nội dung chính trong các bài báo chính thống.
Đã đăng về bà Hằng nhưng không tự kiểm chứng lại để xác định đúng hay sai.
Không cần hỏi ý kiến và không cần sự đồng ý của bà Hằng.
Không kiểm tra, không được sự chấp thuận của cơ quan báo chí.
Từ đó, chủ tọa phiên tòa cho rằng.
Bị cáo Hàn Ni phải nhận thức được hành vi làm lộ bí mật cá nhân của người khác.
Là vi phạm pháp luật đã được quy định trong luật an ninh mạng.
Về mặt lý luận, có lẽ sẽ vẫn còn có nhiều ý kiến khác nhau xung quanh khái niệm.
Thế nào là làm lộ bí mật cá nhân của người khác khi những thông tin đó đã được đăng tải trên báo chí chính thống?
Song nếu bản án kết tội bị cáo Hàn Ni có hiệu lực pháp luật.
Thì đây có lẽ là án lệ cho mỗi cá nhân chúng ta khi quyết định phát ngôn trên mạng xã hội.
Về thông tin đời tư của một ai đó.
Dù nó đã được đề cập trên các phương tiện truyền thông trước đó.
Nó sẽ là một cái rơ le cảnh báo, chúng ta phải tự kiểm soát bản thân.
Kiểm soát những cảm xúc của chính mình trước khi đẩy những cảm xúc đó lên mạng xã hội.
Trong những luận bàn với bạn bè hành nghề luật, nhiều người vẫn nói với nhau rằng.
Giá như cơ quan chức năng có biện pháp xử lý bà Phương Hằng sớm hơn, hữu hiệu hơn.
Thì có lẽ mọi chuyện đã không bị đẩy đi quá xa thành hai vụ án hình sự như thế này.
Bởi bà Hằng đụng rất nhiều người, nhưng không phải ai cũng đủ bản lĩnh thực hành chữ nhẫn.
Để đáp trả lại bà đúng quy định của pháp luật.
Và như thế, chuyện bà Hàn Ni lãnh án dẫu là một bài học kinh nghiệm cho nhiều người.
Khi hành xử trên mạng xã hội thì trước hết đối với người trong cuộc, bị cáo Hàn Ni.
Đó là một bài học cay đắng khôn lường.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bà Nguyễn Phương Hằng.
Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Mới đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Thị Hàn Ni.
Mức án 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm tù. Ngày 1.
Tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Các kết luận giám định cũng như lời khai của các bị cáo.
Vị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hàn Ni.
Mức án từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm tù, bị cáo Trần Văn Sĩ từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Đã lợi dụng các quyền tự do dân chủ, thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Và ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, trái quy định của pháp luật.
Trong quá trình xét hỏi, bị cáo Hàn Ni cho biết công tác trong lĩnh vực pháp luật khoảng 20 năm.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đánh giá bị cáo Bà Ni đang có nhận thức sai lầm về pháp luật.
Đại diện Viện Kiểm sát dẫn chứng, ví dụ trường hợp A đánh B thì B có được quyền đánh lại A không?
Đại diện Viện Kiểm sát hỏi bị cáo Ni, bị cáo Ni đáp, bị cáo được quyền chống trả trong giới hạn cho phép.
Viện Kiểm sát nói, bị cáo chỉ được phép chống trả trong trường hợp không còn cách nào khác, không còn phương án giải quyết nào khác.
Trả lời câu hỏi của luật sư, bà Hani khẳng định lại một lần nữa.
Mục đích livestream của bà chỉ để nói cho công luận biết rằng những điều bà Hằng nói là không được phép.
Sai sự thật và xúc phạm rất nghiêm trọng danh dự nhân phẩm của người khác, chứ không nhằm mục đích tấn công bà Hằng.
Theo các kết luận của Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Bình Dương.
Có tổng cộng 29 lần bà Ni bị bà Hằng xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm.
Thưa quý vị, vụ nhiều cá nhân gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương lại làm nóng dư luận.
Mới đây tại tòa, bị cáo Hàn Ni khẳng định.
Các thông tin đưa lên mạng xã hội liên quan đến đời tư bà Nguyễn Phương Hằng đúng sự thật.
Bị cáo căn cứ vào một phần thông tin trong các bài báo chính thống đã đăng.
Ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp HCM mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni.
46 tuổi, luật sư nhà báo, và bị cáo Trần Văn Sĩ, 66 tuổi, luật sư.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. 8 giờ 30.
Năm phút phiên tòa khai mạc.
Trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo về việc bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng.
Và các cá nhân, công ty là người có liên quan xin vắng mặt tại phiên tòa.
Xét thấy quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai đầy đủ.
Và sự vắng mặt không ảnh hưởng tới quá trình xét xử, nên hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa.
Được xét hỏi đầu tiên, bị cáo Trần Văn Sĩ thừa nhận.
Ngoài việc hành nghề luật sư, từ tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Bị cáo còn sử dụng YouTube phát các thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng.
Ông Huỳnh Uy Dũng, Công ty Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo lời khai của bị cáo Sĩ, ngày 15 tháng 8 năm 2021, bị cáo có phát nội dung.
Nguyễn Phương Hằng sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ cho đã miệng.
Công ty cổ phần Đại Nam nợ nần trồng chất, vay mượn của nhiều người, nhiều doanh nghiệp.
Chủ tọa hỏi, không có kiểm chứng thì bị cáo lấy đâu ra những thông tin này để đưa lên mạng xã hội?
Bị cáo sĩ im lặng trước câu hỏi này.
Bị cáo sĩ thừa nhận, việc đưa các thông tin chưa kiểm chứng này lên mạng xã hội.
Gây bất lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và công ty Đại Nam.
Bị cáo thừa nhận, cáo trạng truy tố là đúng, không oan sai.
Khi được hội đồng xét xử hỏi về việc có lên mạng xã hội phát thông tin xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng hay không.
Bị cáo Hàn Ni khai.
Sáng ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Hằng có phát thông tin xúc phạm mình nên đã lên mạng tìm hiểu.
Và sau đó, bị cáo live stream trên Facebook phản bác lại với nội dung bà Hằng có ngồi xổm trên pháp luật.
Về nội dung tố bà Hằng tên thật là Nguyễn Thị Thanh Tuyền có liên quan tới Năm Cam, bị cáo Hàn Ni khai.
Trong phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng trước đó, có nêu rõ tên khác của bà Hằng là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin liên quan đến đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đưa lên mạng xã hội là đúng sự thật.
Và bị cáo căn cứ vào một phần thông tin và nội dung trong các bài báo chính thống đã đăng về bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni tỏ ra bức xúc khi bị bà Hằng xúc phạm, vu khống nhục mạ là làm gái, tống tiền doanh nghiệp, phản động.
Theo bị cáo, các thông tin bị cáo đăng trên mạng xã hội không nhằm mục đích xúc phạm bà Hằng.
Mà bị cáo đưa thông tin về việc bà Hằng là người bình thường, là một công dân phải thực hiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Khi được hỏi về việc đăng thông tin về đời tư của bà Hằng có xin phép bà Hằng không, bị cáo Hàn Ni trả lời.
Bị cáo không biết bà Hằng là ai, chỉ tới phiên tòa xét xử bà Hằng, bị cáo mới gặp và biết bà Hằng nên không thể xin phép.
Bị cáo khẳng định, tại thời điểm đăng thông tin về bà Hằng, bị cáo đã tìm hiểu và biết luật thông tin cá nhân.
Luật bí mật cá nhân chưa được ban hành, nên việc bị cáo lấy thông tin về đời tư bà Hằng trên mạng xã hội rồi đăng tải không phải là tiết lộ bí mật đời tư cá nhân.
Dù thừa nhận hành vi của mình là sai, nhưng bị cáo Hàn Ni cho rằng bản thân không nghĩ việc làm của mình tới mức phải xử lý hình sự.